Lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt khoảng 1,3 tỷ đồng trong quá trình làm thủ tục để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Một cán bộ địa chính tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong thời gian làm công chức địa chính tại Ủy ban Nhân dân xã Lộc Thành.
Quá trình làm thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho hai hộ dân, Nông Thị Thu Huyền sinh năm 1980 với vai trò là công chức địa chính xã.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt 1,3 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã thi hành lệnh bắt tạm giam Trần Văn Định, sinh năm 1973, ngụ tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị can Định được xác định có vai trò đồng phạm liên quan trong vụ án này.
Cơ quan chức năng huyện Bảo Lâm cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc và nhà riêng của bị cáo Huyền và Định để thu thập các tài liệu chứng cứ phục vụ công tác điều tra, làm rõ vụ việc.